Thưa quý vị, trong 2 ngày là ngày 29 và ngày 30 tháng 6, Đảng bộ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 24, nhiệm kỳ 2020.
Đây là đại hội điểm cấp trên cơ sở của Đảng bộ tỉnh Quảng Bình và Đảng ủy Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình tiếp tục chủ động khắc phục khó khăn.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng, xây dựng bộ đội biên phòng tỉnh vững mạnh toàn diện.
Kiên quyết đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới, vùng biển, tham gia phát triển kinh tế xã hội, xây dựng địa bàn biên giới vững mạnh. Trong 2 ngày.
29 và 30 tháng 6, Đảng bộ huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Na Hàng lần thứ 22, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đây là đại hội được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang chọn làm đại hội điểm để rút kinh nghiệm tổ chức đại hội cấp trên cơ sở.
Nhiệm kỳ 2020 2025.
Huyện Na Hàng xác định hai khâu đột phá: phát triển sản xuất nông nghiệp hàng hóa đặc sản và phát triển du lịch thành ngành kinh tế quan trọng của huyện.
Ngoài ra, huyện Na Hàng cũng xác định ba nhiệm vụ trọng tâm: tăng cường thu hút và sử dụng có hiệu quả nguồn nhân lực.
Nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên, xây dựng và phát triển thị trấn Na Hàng đạt tiêu chí đô thị loại 4 vào năm.
Trong 3 ngày 26, 29 và 30 tháng 6, Đảng bộ thành.
Phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ tư, nhiệm kỳ.
Đây là một trong hai đảng bộ trên cơ sở được Tỉnh ủy Đồng Nai chọn tổ chức đại hội điểm để rút kinh nghiệm.
Thành phố Long Khánh cần tập trung khai thác tối đa các lợi thế so sánh gắn với phát huy tốt nội lực.
Sử dụng hiệu quả các thành phần kinh tế, tạo thành sức mạnh tổng hợp, thúc đẩy phát triển kinh tế trên địa bàn.
Xây dựng và phát triển Long Khánh theo hướng xanh, văn minh, an toàn, hiện đại.
Trong 2 ngày 29 và 30 tháng 6, Đảng bộ huyện Cầu Kè tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 12.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là đại hội cấp trên cơ sở đầu tiên, cũng là đại hội điểm của tỉnh Trà Vinh.
Đại hội đã thống nhất thông qua nghị quyết đại hội với một số chỉ tiêu chủ yếu cho nhiệm kỳ mới.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân 13,5% một năm.
Đến năm 2025, thu nhập bình quân đạt 80 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn.
Hàng năm có 100% tổ chức cơ sở đảng hoàn thành nhiệm vụ.
Trên 80% tổ chức cơ sở đảng, đảng viên hoàn thành tốt nhiệm vụ, kết nạp 500 đảng viên mới.